các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trân trọng giới thiệu bài viết của đồng chí Bộ trưởng. Mở đầu bài viết, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá năm 2021, công tác công an phải đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức.
Trước những diễn biến nhanh, phức tạp và chưa từng có tiền lệ của tình hình thế giới và khu vực.
Trong đó, dịch COVID-19 tác động tiêu cực đến nhiều lĩnh vực chính trị, kinh tế, xã hội, y tế, giáo dục của đất nước.
Nhất là ảnh hưởng đến sinh kế, đời sống của nhiều tầng lớp nhân dân, người lao động.
Các mối đe dọa an ninh phi truyền thống là thách thức đặt ra trong ứng xử ngoại giao.
Bảo vệ chủ quyền cũng như đảm bảo lợi ích, an ninh quốc gia của đất nước.
Năm 2021 cũng là năm đầu tiên triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Trong bối cảnh đó, với quyết tâm chính trị lớn, lực lượng công an nhân dân đã nhanh chóng triển khai đưa nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Vào thực tiễn công tác và chiến đấu, tổ chức thực hiện các giải pháp mang tính đột phá, thực hiện thắng lợi.
Toàn diện trên các mặt công tác, đóng góp quan trọng vào nhiệm vụ phát triển kinh tế, xã hội.
Đối ngoại của đất nước, bảo vệ cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân, với những kết quả dấu ấn nổi bật là.
Chủ động nắm chắc tình hình, không để bị động bất ngờ, thực hiện tốt chức năng tham mưu chiến lược với Đảng, Nhà nước, Chính phủ.
Về nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, các chủ trương, chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Với các nước lớn, các địa bàn chiến lược, ứng xử linh hoạt trước các sự kiện trong quan hệ đối ngoại và phòng chống dịch COVID-19.
Chủ động, nhanh chóng, linh hoạt chuyển trạng thái, phát huy vai trò nòng cốt, tuyến đầu xung kích, tổ chức các đợt chuyển quân lớn.
Bất kể ngày đêm, tích cực tham gia, đóng góp toàn diện trong phòng chống dịch COVID-19, ổn định xã hội.
Đã có những cách làm quyết đoán, đúng đắn, hợp ý đảng, lòng dân, như lấy xã phường là pháo đài phòng chống dịch.
Phát động và triển khai phong trào thi đua đặc biệt trong toàn lực lượng với chủ đề Lực lượng Công an Nhân dân.
Lá chắn phòng chống dịch COVID-19, thành bảo kiếm, bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội. Với phương châm kiên định bản lĩnh chính trị.
Người chiến sĩ công an nhân dân, triệu trái tim, một ý chí, quyết tâm chiến thắng đại dịch covid mười chín.
Triển khai hiệu quả nhiều phương án để bảo đảm an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống tội phạm trong bối cảnh dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Giãn cách xã hội, cách ly kéo dài. Bảo vệ tuyệt đối an toàn hoạt động của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các sự kiện chính trị, văn hóa, xã hội, đối ngoại quan trọng, các mục tiêu công trình trọng điểm.
Nhất là bảo vệ an ninh, an toàn Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng và bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021-2026, không để xảy ra sơ suất dù là nhỏ nhất, góp phần quan trọng vào thành công rất tốt đẹp của đại hội và bầu cử đại biểu Quốc hội.
Nhanh chóng cụ thể hóa các quan điểm, chủ trương của Đảng về bảo đảm an ninh trật tự.
Thực hiện tốt công tác phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả với hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động.
Bảo vệ an ninh, lợi ích quốc gia dân tộc từ sớm, từ xa. Triển khai đồng bộ, quyết liệt, có hiệu quả các mặt công tác bảo vệ chính trị nội bộ.
Bảo đảm an ninh kinh tế, an ninh xã hội, an ninh trong dân tộc, tôn giáo, tăng cường công tác bảo đảm an ninh thông tin.
Truyền thông, an ninh mạng trong bối cảnh dịch COVID-19 diễn biến phức tạp. Công tác phòng ngừa, đấu tranh.
Chấn áp tội phạm đạt và vượt các chỉ tiêu Quốc hội đề ra, tạo chuyển biến tích cực về trật tự an toàn xã hội.
Đẩy mạnh điều tra các vụ án kinh tế, tham nhũng đặc biệt nghiêm trọng, phức tạp, thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Theo dõi, chỉ đạo, nhất là trên lĩnh vực y tế, phòng chống dịch COVID-19, theo phương châm không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Bất kể người đó là ai, xử lý một vụ, cảnh tỉnh cả vùng, cả lĩnh vực, lan tỏa từ trung ương đến địa phương, có tác dụng răn đe, phòng ngừa chung cho cả xã hội.
Công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự có bước chuyển biến rõ nét, mang tính đột phá. Đặc biệt, chỉ đạo quyết liệt việc xây dựng và hoàn thành.
Đưa vào vận hành hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và hệ thống sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Hoàn thành chiến dịch cấp 50 triệu thẻ căn cước công dân.
hoàn thành chiến dịch cấp năm mươi triệu thẻ căn cước công dân triển khai cấp số định danh cá nhân trên toàn quốc
Kết nối với các bộ ngành có đủ điều kiện, khai thác có hiệu quả ứng dụng trên nền tảng cơ sở dữ liệu dân cư.
Trật tự an toàn giao thông được đảm bảo, tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí. Công tác phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Và công tác phòng chống thiên tai, ứng phó với biến đổi khí hậu duy trì thường xuyên, kịp thời.
Hiệp đồng chặt chẽ, hiệu quả với quân đội nhân dân, bảo vệ chủ quyền, lãnh thổ, bảo đảm an ninh quốc gia.
Phát huy tốt vai trò nòng cốt trong xây dựng nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân gắn với nền quốc phòng toàn dân.
Thế trận quốc phòng toàn dân vững chắc.
Phối hợp chặt chẽ với các bộ, ban ngành trung ương và địa phương trong xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Làm tốt công tác dân vận, tích cực tham gia xây dựng cơ sở chính trị địa phương vững mạnh.
Bảo đảm an sinh xã hội, giúp dân xóa đói, giảm nghèo.
Gương mẫu đi đầu trong thực hiện công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Sớm triển khai các quy định của Trung ương về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Đẩy mạnh bố trí, sắp xếp và cơ cấu lại đội ngũ cán bộ theo khung tiêu chuẩn, tiêu chí 4 cấp công an.
Theo chủ trương bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Tăng cường biên chế cho công an cấp cơ sở, đơn vị trực tiếp chiến đấu.
Và tiếp tục xây dựng công an xã thị trấn chính quy.
Bảo đảm nguồn lực thực hiện công tác trọng tâm, đột xuất tại địa bàn cơ sở.
Chủ động dự báo tình hình, triển khai linh hoạt có hiệu quả các hoạt động đối ngoại.
Hợp tác quốc tế, trong đó đẩy mạnh ngoại giao vaccine trong bối cảnh dịch COVID-19.
Công tác hoàn thiện thể chế và cải cách hành chính, tư pháp, công tác hậu cần.
Kỹ thuật công an nhân dân đạt nhiều kết quả quan trọng.
Thời gian tới, nhiệm vụ đặt ra.
Đối với công tác công an ngày càng lớn hơn, đòi hỏi lực lượng công an nhân dân tiếp tục nỗ lực.
Vượt qua mọi khó khăn, thách thức, phát huy vai trò nòng cốt trong bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội và phòng chống dịch COVID-19.
Tạo khí thế mới, phong trào mới và tinh thần chiến đấu mới.
Trong đó, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu lực lượng công an cần tập trung một số nhiệm vụ trọng tâm sau.
Tiếp tục thực hiện tốt chức năng tham mưu với Đảng, Nhà nước.
Chỉ đạo các bộ, ban, ngành, địa phương thực hiện nghiêm túc các chủ trương.
Chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước về an ninh trật tự.
Trọng tâm là tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả.
Nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Và nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ bảy.
Chủ động, kịp thời, nắm, phân tích, dự báo sát tình hình thế giới, khu vực.
Kịp thời tham mưu đề xuất với Đảng, Nhà nước các chủ trương, đối sách phù hợp.
Nhằm giữ vững chủ quyền, lợi ích, an ninh quốc gia, phục vụ hiệu quả.
Nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước.
Triển khai đồng bộ các lực lượng, biện pháp đấu tranh có hiệu quả với các âm mưu.
Hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động, số đối tượng chống đối trong nước.
Kiên quyết không để bị động, bất ngờ trong mọi tình huống.
Tăng cường công tác bảo đảm an ninh kinh tế, an ninh công nhân, an ninh trật tự.
Tại các khu kinh tế, khu công nghiệp, khu chế xuất trong bối cảnh dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Thực hiện tốt công tác bảo đảm an ninh mạng, tăng cường công tác bảo vệ an ninh chính trị nội bộ.
An ninh xã hội, an ninh các địa bàn chiến lược.
Kết hợp chặt chẽ công tác bảo đảm an ninh trật tự với thực hiện các chính sách an sinh xã hội, an dân.
Tiếp tục quán triệt, thực hiện có hiệu quả các nghị quyết, chỉ thị của Trung ương Đảng, Quốc hội.
Nhằm phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tập trung tấn công chấn áp mạnh, quyết liệt với các loại tội phạm, làm tốt công tác phòng ngừa, đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Xác định những lĩnh vực trọng tâm, trọng điểm và có nguy cơ cao, đẩy mạnh tiến độ điều tra các vụ án.
Thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo.

xác định những lĩnh vực trọng tâm làm tốt công tác phòng chống tội phạm đấu tranh phòng chống tội phạm
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, phát huy cao độ ý thức tự quản, tự phòng, tự bảo vệ của nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Tiếp tục giữ vững vai trò lãnh đạo trực tiếp toàn diện của Đảng đối với công tác công an, tập trung cụ thể hóa, xác định lộ trình.
Bước đi phù hợp để triển khai thực hiện nghị quyết của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tiếp tục đổi mới, kiện toàn tổ chức bộ máy công an nhân dân theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Xây dựng đội ngũ cán bộ ở bốn cấp công an hoạt động hiệu lực, hiệu quả, xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân gần gũi.
Thân thiết với nhân dân, lắng nghe ý kiến là niềm tin của nhân dân trong những lúc gian nguy theo phương châm trọng dân, gần dân.
Lúc dân cần, lúc dân khó, có công an, thực sự là thanh bảo kiếm bảo vệ Đảng, Tổ quốc và nhân dân.
Quay trở lại với phần tin trong nước quan trọng, thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay 27 tháng 12 năm 2021.
Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 77 đã khai mạc trọng thể tại Hà Nội.
Đồng chí Phạm Minh Chính, xã hội chủ nghĩa Việt Nam đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Tới dự hội nghị có các đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Lê Hoài Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng ban Đối ngoại Trung ương.
Đồng chí Hồ Đức Phước, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Tài chính.
Đồng chí Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội. Đồng chí Chu Ngọc Anh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Đồng chí Thượng tướng Nguyễn Tân Cương, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đồng chí Nguyễn Thành Phong, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Minh Vũ, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, nguyên lãnh đạo Bộ Công an, thủ trưởng công an các đơn vị thuộc Bộ, giám đốc công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Hội nghị nhằm đánh giá tình hình, kết quả công tác công an và phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2021.
Đánh giá kết quả năm đầu tiên triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng trong Công an Nhân dân.
Sơ kết một năm thực hiện nghị quyết số 51 nqtvk.
Ngày 5 tháng 9 năm 2019 của Bộ Chính trị về chiến lược bảo vệ an ninh quốc gia.
Sơ kết 3 năm thực hiện nghị quyết số 22 của Bộ Chính trị và nghị định số 01 NDCP ngày 6 tháng 8 năm 2018 của Chính phủ.
Phổ biến tinh thần, nội dung cơ bản, đề án về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới và phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2022 trong lực lượng công an nhân dân.
Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 77 diễn ra trong bối cảnh toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta đang nỗ lực phấn đấu, quyết liệt triển khai thực hiện có hiệu quả.
Nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm năm 2021 2025, chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm năm 2021 2030.
Tiếp tục đẩy mạnh xây dựng, chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị, tăng cường phòng chống tham nhũng, tiêu cực.
Tích cực thực hiện chủ trương thích ứng linh hoạt, an toàn và kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Tạo tiền đề thuận lợi cho công tác bảo đảm an ninh trật tự, giữ vững ổn định chính trị, tạo môi trường an ninh, an toàn, lành mạnh.
Phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, mở rộng đối ngoại, nâng cao vị thế, uy tín của đất nước.
Năm 2022 cũng là năm có ý nghĩa rất quan trọng, năm trọng tâm để thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ.
Công an Trung ương lần thứ 7 và chương trình phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Năm 2022 cũng là năm đầu tiên triển khai và thực hiện đề án về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thực sự trong sạch vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Với mục tiêu đến năm 2025 cơ bản xây dựng Công an Nhân dân tinh gọn, mạnh.
Tạo tiền đề vững chắc phấn đấu đến năm 2030 xây dựng Công an Nhân dân cách mạng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Theo nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Tình thế giới khu vực và trong nước đang tiếp tục mang lại nhiều thời cơ thuận lợi.
Đồng thời cũng đặt ra những khó khăn thách thức mới đối với nhiệm vụ công tác công an trong thời gian tới.
Vì vậy, Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 77 có nhiệm vụ kiểm điểm đánh giá đúng tình hình.
Những kết quả đã đạt được, chưa đạt được và làm rõ những nguyên nhân của những tồn tại hạn chế.
Trên các lĩnh vực công tác của năm 2021, xác định mục tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ và giải pháp.
Công tác năm 2022 và những năm tiếp theo, đáp ứng yêu cầu đòi hỏi của tình hình thực tiễn.
Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 77 có ý nghĩa hết sức quan trọng với tinh thần nhìn thẳng vào sự thật.
Nhận định, phân tích, dự báo, bám sát xu hướng diễn biến của tình hình, nhận thức đầy đủ những thời cơ.
Những thuận lợi, khó khăn và thách thức đặt ra đối với nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia.
Bảo vệ trật tự an toàn xã hội của lực lượng công an nhân dân không ngừng đổi mới.
Nâng cao hiệu quả các mặt công tác, thảo luận thống nhất các chủ trương giải pháp để quyết tâm.
Thực hiện thắng lợi những mục tiêu, yêu cầu nhiệm vụ công tác trong năm 2022 và những năm tiếp theo.
Tại hội nghị, các đại biểu đã được nghe báo cáo gồm báo cáo tóm tắt tình hình.
Kết quả công tác năm 2021, nhiệm vụ công tác năm 2022 và thời gian tới, báo cáo tóm tắt sơ kết.
Ba năm thực hiện nghị quyết số 22 của Bộ Chính trị và nghị định số 01 NDCP ngày 6.
Tháng 8 năm 2018 của Chính phủ và phổ biến các nội dung cơ bản của đề án về đẩy mạnh xây dựng.
Lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Công bố quyết định ban hành dịch vụ công trực tuyến.
Mức độ 3, mức độ 4 của ngành công an và các báo cáo tham luận.
Các báo cáo khẳng định năm 2021, tình hình thế giới, khu vực có nhiều diễn biến nhanh chóng.
Khó dự báo, dịch Covid-19 tiếp tục xuất hiện những biến chủng mới, tốc độ lây lan nhanh và nguy hiểm hơn.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, sự phối hợp chặt chẽ của quân đội nhân dân, các bộ, ban ngành.
Địa phương, nhân dân, lực lượng công an nhân dân đã thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Góp phần giữ vững ổn định chính trị, phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước.
Hội nghị thống nhất đánh giá sau 3 năm thực hiện nghị quyết số 22 của Bộ Chính trị và Nghị định số 01 NDCP ngày 6 tháng 8 năm 2018 của Chính phủ.
Chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, tổ chức bộ máy, quy trình, quy chế, phân công, phân cấp, phân quyền đã được hoàn thiện.
Kịp thời khắc phục những vấn đề hạn chế trước đây, không làm gián đoạn ảnh hưởng đến công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Việc đổi mới, sắp xếp tổ chức công an các đơn vị địa phương đã gắn với việc đẩy mạnh phân công, phân cấp cho công an cấp dưới.
Tăng cường lực lượng trực tiếp chiến đấu hướng về cơ sở, tổ chức bộ máy đã giảm tầng nấc trung gian, nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác chiến đấu.
Phát biểu tại hội nghị, ghi nhận đánh giá cao những nỗ lực, cố gắng, kết quả thành tích chiến công của lực lượng công an nhân dân.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh, lực lượng công an nhân dân đã thực hiện tốt chức năng nắm tình hình và tham mưu chiến lược.
Đề xuất với Đảng, Nhà nước nhiều chủ trương, chính sách, văn bản quy phạm pháp luật, góp phần hoàn thiện hệ thống thể chế quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Và tổ chức thực hiện theo chức năng, nhiệm vụ của ngành công an và góp phần thực hiện nhiệm vụ chính trị của cả nước trong năm 2024.